Tòa án Nhân dân tối cao tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai công tác tòa án năm 2019 tại 778 điểm cầu.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương đã đến dự và chỉ đạo hội nghị.
Tham dự hội nghị còn có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư.
Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc.
Trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng đại diện Quốc hội, Chính phủ, đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Theo báo cáo của ngành tòa án, trong năm 2018, các tòa án đã giải quyết 499.013 trên 558.152 vụ án đã thụ lý.
Đạt tỷ lệ 90% các bản án.
Quyết định bị hủy sửa do lỗi chủ quan của tòa án giảm dần qua các năm.
Đáp ứng yêu cầu của Quốc hội đề ra.
Trong năm 2018, tòa án đã xét xử sơ thẩm 256 vụ với 602 bị cáo phạm các tội tham nhũng.
So với năm 2017, số bị cáo bị xét xử các tội về tham nhũng tăng 186 bị cáo.
Bị cáo bị tòa sơ thẩm tuyên án trung thân và tử hình.
Các tòa án cũng trả hồ sơ yêu cầu Viện Kiểm sát Nhân dân điều tra bổ sung đối với 138 vụ phạm tội về kinh tế.
Vụ phạm tội về tham nhũng, 18 vụ phạm tội về chức vụ.
Tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Chúc mừng những thành tích và trân trọng biểu dương sự cố gắng, nỗ lực và những đóng góp thiết thực của ngành tòa án.
Bên cạnh đó, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước cũng đã chỉ ra những tồn tại, hạn chế của ngành tòa án.
Như tỷ lệ các bản án, quyết định bị hủy, bị sửa do lỗi chủ quan còn cao.
Thậm chí có bản án áp dụng sai quy định của pháp luật. Đơn đề nghị giám đốc thẩm, tái thẩm còn tồn đọng, chậm giải quyết.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị ngành tòa án nghiêm túc nhìn thẳng vào những tồn tại, hạn chế.
Phân tích rõ nguyên nhân, thấy rõ trách nhiệm, tìm ra giải pháp phù hợp để nâng cao hơn nữa chất lượng công tác.
Trong năm 2019, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị ngành tòa án thực hiện nhiều giải pháp.
Để tiếp tục nâng cao chất lượng xét xử, hiện đại hóa công tác giải quyết vụ án để đáp ứng tình hình mới hiện nay.
Với nhiều loại hình tội phạm truyền thống, phi truyền thống và đặc biệt chú trọng đến công tác cán bộ của ngành tòa án.
Uy tín của tòa án chính là tín nhiệm của thể chế chính trị, của nhà nước.
Bởi đây là niềm tin của người dân vào công lý và công bằng xã hội.
Khẳng định điều này giúp chúng ta thấy rõ hơn nữa trách nhiệm chính.
Trị của các tòa án, nhất là đội ngũ thẩm phán.
Mỗi bản án phải làm sao để thực sự tâm phục khẩu phục, khuất phục được tội phạm.
Thuyết phục được các bên, được công chúng đồng thuận.
Chính vì vậy, nhiệm vụ trọng tâm của các tòa án là phải nâng cao chất lượng xét xử.
Không làm oan người vô tội, không bỏ lọt tội phạm và người phạm tội.
Hạn chế thấp nhất các bản án bị hủy, bị sửa do lỗi chủ quan.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, nhất là các thẩm phán thanh liêm chính trực, công tâm trong sáng.
Vững vàng về bản lĩnh chính trị, giỏi về nghiệp vụ, tinh thông pháp luật.
Phải là ưu tiên hàng đầu của các tòa án.
Chất lượng của nền tư pháp xét cho cùng là do cán bộ tư pháp quyết định.
Chúng ta chỉ có thể có được một đội ngũ thẩm phán tốt, đáng tin cậy.
Trên nền của một đội ngũ đảng viên tiên phong gương mẫu.
Bác Hồ đã từng dạy.
Các chú xử hay là rất tốt, nhưng nếu không phải hay xử thì còn tốt hơn.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình thay mặt Thủ tướng Chính phủ.
Trao bằng khen cho một tập thể và 15 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong công tác tòa án năm 2018.